Thân mến, ở Việt Nam, những lễ hội dân gian thường mang đậm tính lịch sử văn hóa.
Mỗi lễ hội là một nét đẹp truyền thống đặc trưng riêng của các dân tộc vùng miền.
Đó có thể là lễ cầu mưa của người Thái, là hội đua ghe ngo của cư dân vùng sông nước.
Hay đơn giản là lễ mừng cơm mới của bà con các dân tộc Tây Nguyên.
Sự độc đáo của lễ hội, của những tín ngưỡng với ước mơ giản dị về một cuộc sống bình an.
No đủ, mùa màng tươi tốt đã làm nên sức sống mãnh liệt cho những lễ hội đậm chất dân gian đó. Trong chương trình Sắc màu dân tộc tuần này.
Chúng tôi xin kính mời quý vị và các bạn đến với bản làng dân tộc Paco, nơi mảnh đất Quảng Trị.
Để cùng tham dự lễ hội Ayuping, một trong những lễ hội lớn và quan trọng nhất của đồng bào nơi đây.
Thiên nhiên không chỉ ưu đãi cho mảnh đất Quảng Trị với kỳ vĩ núi non nơi đại ngàn Trường Sơn.
Mà đó còn là nơi sinh sống của rất nhiều cộng đồng dân tộc anh em với những bản sắc văn hóa truyền thống.
Vừa độc đáo, đa dạng, vừa mang nét hồn nhiên, thấm đẫm chất sử thi trong đời sống văn hóa tinh thần.
Vậy nên, đến với những bản làng người Paco thuộc huyện Đắk Rông, phía tây tỉnh Quảng Trị.
Là đến với không gian của tiếng đàn ta lư.
Cùng các làn điệu dân ca, dân vũ.
Và đặc biệt còn là đến với những lễ hội vừa linh thiêng vừa huyền bí.
Arioping là một lễ hội như thế.
Lễ hội Arioping hay còn gọi là lễ cải táng là một trong những lễ hội truyền thống mang nét văn hóa tâm linh đặc sắc.
Và là lễ hội lớn nhất của đồng bào Paco nơi đại.

Đây cũng là tín ngưỡng độc đáo nhằm tỏ lòng tôn kính, tưởng nhớ đến những người đã khuất.
Với các dân tộc khác, cải táng mồ mả ông bà tổ tiên là việc riêng của từng gia đình, dòng họ.
Nhưng với người Paco, đó lại là ngày hội của cộng đồng.
Không ấn định thời gian cụ thể mà lễ hội phụ thuộc vào điều kiện kinh tế và thời gian thuận tiện của cả cộng đồng.
Có khi 5 năm, 10 năm.
Nhưng không được quá 15 năm, người Paco lại tổ chức lễ hội Arioping một lần.
Cái lễ Riêu Ping của người đồng bào Paco là từ ngày xưa cứ 10 năm cho đến là 15 năm.
Tùy theo điều kiện, tùy theo hoàn cảnh của từng làng, tùy theo cuộc sống của bà con dân.
Như hiện tại.
Đang tổ chức lễ rượu pin của thôn A Bung, xã A Bung.
Trước khi tổ chức thì người già làng cũng như là các dòng họ của trong làng đã thống nhất họp bàn và đi đến cái sự thống nhất để tổ chức lễ hội.
Lễ hội Rio Ping là tổng kết các cái hoạt động, giải quyết các cái vấn đề, rồi là xử lý những cái vướng mắc.
Sau 10 năm thì bao nhiêu mộ mả và bao nhiêu người đã chết chưa được về lăng mới.
Và bao nhiêu cái sự thay đổi về mồ mả của là những người đã khuất.
Khi lễ hội Ayrioping là chúng ta giống như chúng ta quay mặt lại về phía sau.
Mà khi quay về phía sau thì chúng tôi muốn nhìn lại cái hình ảnh xưa.
Muốn thấy lại những cái việc làm của ngày xưa.
Muốn nghe lại những cái âm thanh, âm điệu của ngày xưa.
Và muốn biết được các cái mối quan hệ của ngày xưa.
Cái lễ hội này là muốn cho nó tốt đẹp.
Muốn để cho con cháu thấy được cái việc làm của ông, của cha, của là người xưa.
Để cho các cháu tiếp tục.
Bảo vệ, bảo tồn những cái văn hóa này đặc trưng.
Mà không thể thiếu được đối với đồng bào Paco.
Người Paco quan niệm trong cuộc sống của họ luôn có các linh hồn song song tồn tại.
Vì vậy, nghi lễ thờ cúng ông bà tổ tiên rất được xem trọng.
Và trong mỗi căn nhà của người Paco, nơi đặt bàn thờ luôn là nơi trang trọng, linh thiêng nhất.
Chỉ có những người đàn ông làm chủ gia đình mới được ngồi ở đó.
Cứ mỗi khi lễ hội Arioping diễn ra thì con cháu dù ở bất cứ nơi đâu cũng quay trở về tụ họp bên gia đình, làng bản để cùng tưởng nhớ những người đã khuất.
Đây cũng là sợi dây kết nối các thành viên trong cộng đồng làng bản thành một khối đoàn kết.
Lễ Arioping của dân tộc Paco là để dành cho các cháu trong dòng họ cũng như là trong làng.
Để làm đâu, làm gì ở đâu cũng phải là một cách, tức là xong phải đoàn kết, phải làm ăn cho phát đạt.
Hơn nữa là để bảo vệ cho làng là ngày một phát triển hơn, sống đẹp này, sống vui này, sống khỏe.
Thì anh già làng là vậy.
Quán truyền cho tất cả các trưởng họ và trưởng họ trong lúc đó mới được gặp gỡ các thành viên của mình và trao đổi cho thành viên của mình.
Mình sống như thế nào, mặc dù đi làm ở nơi nào chăng nữa, xa chăng nữa, nhưng mà mình phải đoàn kết.
Trước khi diễn ra lễ hội Arioping, mọi người trong bản sẽ tập trung làm một số nghi lễ truyền thống.
Già làng, trưởng các dòng tộc là những người đứng ra chịu trách nhiệm điều hành lễ hội.
Người ta sẽ dùng một.
Ngôi nhà ở trung tâm của bản để mời các già làng, trưởng bản lân cận tới ở chung trong suốt những ngày lễ hội diễn ra.
Còn lại, những dòng họ khác sẽ làm nhà xung quanh hoặc ở tại nhà mình nấu ăn riêng và đều chuẩn bị sẵn một mâm cơm mời khách quý.
quản truyền cho tất cả các trường họ và trường họ trong lúc đó mới được gặp gỡ các thành viên của mình và trao đổi cho thành viên của mình

Theo phong tục truyền thống, lễ hội Arioping của đồng bào Paco được tổ chức với mục đích đem lại sự bình yên, siêu thoát cho những người đã khuất.
Mang lại cho dân làng một cuộc sống ổn định, không ốm đau, bệnh tật.
Vì thế, vào dịp lễ hội, người Paco huy động cả cộng đồng thực hiện việc cải táng, xây sửa, trang trí lại nhà mồ tổ tiên và coi đây là công việc chung của cả cộng đồng.
Địa điểm đặt nhà mồ thường ở gần các con suối có nước chảy quanh năm.
Bởi theo quan niệm của người Paco, việc đặt nhà mồ ở đó chính là để những người đã khuất luôn được chiêm ngưỡng cảnh vật đẹp, mát mẻ và thuận lợi ở cõi âm.
Việc đặt nhà mồ cũng phải tuân theo thứ tự.
Nhà mồ của chủ làng được đặt ở vị trí đầu tiên, kế theo là các dòng khác họ trong làng.
Và mỗi nhà mồ chính là nơi đặt hải cốt tập thể, không phân biệt gái trai hay thứ bậc trong mỗi dòng họ.
Người dân tiến hành dựng nhà mồ theo lối kiến trúc dân gian, mái trước cao, mái sau thấp.
Phía trước nhà mồ thường được trang trí bằng các hình người được điêu khắc từ cây rừng, tượng trưng.
Cho hạnh phúc và sự sinh sôi.
Ngày nay, để hạn chế việc chặt phá cây, người ta thay thế những bức tượng bằng hình vẽ. Cái này là người ta nói là mắm mốc. Đấy, mắm mốc này mà nó, nếu mà đang làm như thế này mà mình không đi vẽ được á, là không được.